Vâng, vì sao người dân ở khu vực vùng biên lại dễ dàng bị bắt cóc, bị lừa gạt bán sang nước ngoài với mục đích bị ép làm vợ, bị lao động khổ sai hay bị bắt hoạt động trong các động mại dâm như vậy?
Phương thức thủ đoạn của bọn tội phạm này là gì? Ngay sau đây mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Địa hình phức tạp, các gia đình ở cách xa nhau, cuộc sống còn nhiều khó khăn, trong khi nhận thức của đa số người dân còn kém.
Đó là những điều kiện thuận lợi để tội phạm bắt cóc, mua bán trẻ em và phụ nữ.
Thực hiện hành vi của mình với hàng trăm nạn nhân mỗi năm.
Hà Giang có chiều dài biên giới là trên 277 km, cái mật độ dân cư là rất thưa thớt, địa hình hiểm trở, phức tạp, đặc biệt là khó khăn về đời sống kinh tế văn hóa xã hội.
Diện tích thì 3/4 là núi đá, chỉ có 1/4 là đất canh tác thôi, là cái nguyên nhân điều kiện để tội phạm mua bán người nảy sinh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Hà Giang, đối tượng Hứa Viết Trưởng đã khai nhận dùng thủ đoạn rủ rê các cô gái đi lên thành phố chơi, đi chợ mua sắm.
Sau khi các nạn nhân đồng ý, Trưởng đã đưa nạn nhân đi đường vòng qua các xã lân cận và đi vào ban đêm theo đường mòn sang Trung Quốc.
Khi sang bên kia biên giới, Trưởng và đồng bọn đã bán các nạn nhân cho một số đàn ông làm vợ, một số khác bị ép hoạt động trong các động mại dâm.
Đối tượng lợi dụng vào những trẻ em ham chơi đua đòi, chúng đã giả vờ yêu đương, tán tỉnh.
Thậm chí là trực tiếp, thậm chí là thông qua những trang mạng internet để mà dụ dỗ yêu đương, đi du lịch hoặc đi mua hàng, đi sắm quần áo.
Nhưng khi đã đi ra nước ngoài rồi thì chúng ép bán cho các đối tượng nước ngoài để làm gái mại dâm.
Các đối tượng đó đã thông qua các hình thức cho nhận con nuôi để bán ra nước ngoài và cưỡng bức lao động.
Và thậm chí có những trường hợp em gái, những trẻ em gái thì bị ép để mà bán dâm cho khách.
Hoặc ép lấy chồng vào những.
Vùng sâu vùng xa rất cực khổ, có những người rất cực khổ phải tủi nhục.
Ngoài ra thì là trong gia đình ấy thì có rất nhiều vụ án mà chúng tôi cũng đã làm thì có tình trạng là chồng bán vợ hoặc là bố bán con.
Thế là những cái trường hợp đấy thì là thường xuyên xảy ra ở trên địa bàn Hà Giang.
Bên cạnh thủ đoạn nói trên, các đối tượng còn lân la làm quen với các cô gái trẻ có tuổi đời từ 16 đến 30 tuổi.
Khi họ trên đường đi nương, đi rẫy, đi chợ.
Với lời lẽ rủ rê sang Trung Quốc làm thuê sẽ được trả lương cao, có cuộc sống sung sướng hơn.
Nhiều chị em đã tin và đi theo chúng.
Đến khi bị bán rồi, họ mới cay đắng nhận ra.
Chính vì lẽ đó chúng tôi vẫn thường xuyên là tuyên truyền vận động nên ở gần nhau.
Có việc gì thì còn biết kêu cứu để mà giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn hoạn nạn.
Cái thứ hai nữa là khi đi lao động làm thuê thì phải đi theo nhóm.
Và cho số điện thoại nhau để thông tin kịp thời khi có việc gì bất trắc xảy ra.
Cái thứ ba là đặc biệt là chị em phụ nữ từ 18 đến 40 là không nên đi lao động, đi làm khu vực ven theo cái khu giáp ranh biên giới.
Dễ bị bắt cóc chiếm đoạt.
Hậu quả để lại đằng sau mỗi vụ mua bán người là không thể đong đếm.
Bởi có người phải sống trong một cuộc đời tủi nhục.
Có những mảnh đời bất hạnh.
Thiếu đi tình yêu thương, sự chăm sóc của mẹ cha.
Có những nỗi sợ hãi ám ảnh mãi mãi.
Còn những kẻ thực hiện hành vi mua bán người.
Những kẻ nhẫn tâm bán vợ, bán con.
Ắt cũng sẽ bị pháp luật trừng trị hay sống trong nỗi day dứt khôn nguôi.